Tổng trưởng lý Libya Sadek Assur hôm qua đã ra lệnh thành lập một ủy ban điều tra tìm hiểu nguyên nhân gây vỡ hai con đập dẫn đến thảm họa lũ lụt thảm khốc ở Libya vừa qua.
Hai con đập trên thì được xây dựng từ những năm 70 của thế kỷ trước nhằm bảo vệ thành phố khỏi lũ lụt.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây thì chúng không được bảo trì mặc dù kinh phí vẫn được chi cho việc này.
Đây có thể là nguyên nhân khiến đập bị nứt, sụt lún và vỡ khi mưa lớn trút xuống.
Trong lúc này thì lực lượng cứu hộ vẫn đang đẩy mạnh nỗ lực tìm kiếm người mất tích.
Giới chức địa phương cho biết còn hàng nghìn người vẫn đang bị vùi lấp trong các đống đổ nát hoặc bị nước lũ cuốn ra Địa Trung Hải.
Ngoài lực lượng cứu hộ trong nước, hiện có khoảng 10 đội cứu hộ chuyên nghiệp quốc tế đến từ một số nước Trung Đông, châu Phi và châu Âu.
Hiện ngoài nhu cầu về nhu yếu phẩm hàng ngày và nơi trú ẩn tạm thời.
Một vấn đề ưu tiên khác là cần cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế cơ bản để ngăn chặn nguy cơ bùng phát bệnh tả do nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm.